Thưa quý vị, ngay sau khi xảy ra vụ sạt lở đất ở Đà Lạt vào sáng sớm ngày 29 tháng 6.
Làm cho hai người tử vong, một số người bị thương. Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo.
Tập trung khắc phục hậu quả sạt lở đất tại tỉnh Lâm Đồng và chủ động ứng phó sạt lở trong mùa mưa lũ.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Lâm Đồng tiếp tục chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả vụ sạt lở đất nêu trên.
Tổ chức cứu chữa người bị thương, thăm hỏi động viên hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là gia đình có người bị nạn, chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh kiểm tra đánh giá.
Xác định cụ thể nguyên nhân xảy ra sự cố sạt lở để rút kinh nghiệm, tránh xảy ra các sự cố sạt lở tương tự.
Đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm trong quản lý đất đai và hoạt động xây dựng nếu có theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngay sau khi kết thúc môn thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Môn ngoại ngữ.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo thông tin về công tác tổ chức kỳ thi.
Tổng số thí sinh dự thi năm nay là 1.012.398 thí sinh, đạt 98,86% so với tổng số thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó môn ngữ văn 99,65%, môn toán 99,63%, khoa học tự nhiên 99,72%, khoa học xã hội 99.
ngoại ngữ chín mươi chín sáu mươi một
Một thí sinh bị đình chỉ thi do vi phạm quy chế, trong đó một thí sinh mang điện thoại và sử dụng tài liệu trong phòng thi.
Thí sinh mang điện thoại vào phòng thi, 6 cán bộ coi thi phải dừng thực hiện nhiệm vụ.
Cho đến thời điểm này, trên phạm vi toàn quốc chưa ghi nhận hiện tượng tiêu cực gian lận có tổ chức.
Vào chiều ngày hôm nay, sau 3 ngày xét xử vụ tham ô tài sản xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Tòa án quân sự thủ đô đã tuyên án sơ thẩm.
Đối với các bị cáo.
Cùng về tội tham mô tài sản, tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sơn 16 năm tù giam.
Hoàng Văn Đồng, cựu trung tướng, cựu chính ủy cảnh sát biển, 15 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Doãn Bảo Quyết, cựu thiếu tướng, cựu phó chính ủy, Phạm Kim Hậu, cựu thiếu tướng.
Cựu tham mưu trưởng và Bùi Trung Dũng, cựu thiếu tướng, cựu phó tư lệnh, cùng bị tuyên 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu đại tá, cựu cục trưởng kỹ thuật 10 năm tù.
Bùi Văn Hòe, cựu thượng tá, cựu phó trưởng phòng tài chính 12 năm tù.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử ghi nhận các bị cáo đã tự nguyện nộp lại 50 tỷ đồng đã tham ô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với một bác sĩ là chủ phòng khám.
Công an khởi tố bị can Bùi Văn Sở, chú tại là chủ của phòng khám đa khoa Tam Đức, phường Tân Hiệp.
Và cấm đối tượng này đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài bị can Sờ, công an đã khởi tố 19 bị can là bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế tại một số phòng khám khác.
Công an xác định các phòng khám mua bán làm khống các loại giấy tờ như giấy chứng nhận nghỉ việc.
Hưởng bảo hiểm.

Chủ yếu là công nhân trong các công ty.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay tại địa bàn tổ 1 thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một vụ cướp tiệm vàng trong thời gian chưa đến một phút, sau đó đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng không ở phòng khách, tên cướp đi xe mô tô không có biển số, mặc quần áo mưa, bịt mặt.
Cầm một chiếc cờ lê xông vào tiệm vàng đập vỡ tủ kính, cướp được một số vàng trong tủ.
Chị Đoàn Thị Thúy Nga, chủ tiệm vàng phát hiện vụ việc đã bị đối tượng rút dao dọa chém.
Đối tượng đã nhanh chóng lấy vàng và tẩu thoát khỏi hiện trường.
Công an huyện Bảo Thắng đã nhanh chóng có mặt tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera, triển khai lực lượng chốt chặn các hướng mà đối tượng có thể tẩu thoát để truy bắt.
Thưa quý vị, thông tin liên quan tới vụ sạt lở Ta Luy vừa xảy ra vào đêm qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã khiến cho ba căn nhà bị tác động, 7 người bị mắc kẹt, vùi lấp.
Sau nhiều giờ triển khai cứu nạn cứu hộ, đến 11 giờ 45 phút ngày hôm nay 29 tháng 6.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát dưới lớp bê tông. Tôi đang có mặt tại hiện trường vụ sạt lở ta luy nghiêm trọng.
chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng trái trợ cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh lâm đồng
Trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng thực hiện các biện pháp cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Nhận được tin báo, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã khẩn trương thực hiện các phương án kỹ thuật nắm tình hình, triển khai trinh sát ngôi nhà.
Theo hướng từ tầng trệt xuống, bên phải và bên trái tầng hầm.
Qua đó xác định được vị trí người bị nạn, sau đó khẩn trương đục tường tiếp cận nạn nhân.
Đồng thời dùng kích thủy lực cùng cây chống thép, chống sập và đảm bảo an toàn, cắt điện toàn khu vực. Chính là đang ngủ tầm 2 giờ mấy á, là em nghe cái sao, cái âm là em mọc dậy. Em mọc dậy là em nhìn xuống là thấy là như hiện trường như vậy rồi. Đây ở dưới đây là có hai người.
Còn bao nhiêu là ở trên, ở nhà trên hết. Tự nhiên nghe tiếng nổ thì anh em giật mình dậy thì điện đài không còn nữa.
Bật đèn pin đi tìm thì mới tìm đường thoát là ra mới thấy sự hiện tượng này.
Không dám ở nữa mới thoát xuống đường cái đứng.
Mà thoáng nhìn cái ảo qua hết liền chứ đâu có hay biết gì nữa đâu.
Cho họ trên họ làm cái tường rào nó không đủ bảo đảm, hai nữa.
Thời gian mưa nó quá tải, trên cái đất này đã đất mới đổ.
Nó không chịu nổi, nó lùa từ trên xuống dưới.
Đến 4 giờ 50 phút sáng cùng ngày.
lực lượng cứu hộ đã tìm ra những người đã bị nạn
Cứu nạn được 5 nạn nhân, trong đó hai người sức khỏe ổn định.
Ba người được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Đến trưa nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy vị trí hai nạn nhân bị vùi lấp.
Trong đống đổ nát dưới lớp bê tông.
Thi thể cả hai nạn nhân được đưa về nhà tang lễ.
Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng để chờ các cơ quan chức năng hoàn tất thủ tục.
Bàn giao cho gia đình đưa về quê nhà an táng.
Theo ghi nhận của phóng viên tại hiện trường.
Hai ngôi nhà đã bị phá hủy, vùi lấp hoàn toàn. Hai ngôi nhà 3 tầng và 4 tầng khác bị vùi lấp một phần, trong đó có một ngôi nhà bị nghiêng.
Và có nguy cơ đổ sập. Vụ sạt lở còn làm ảnh hưởng đến khoảng 15 hộ dân trong khu vực.
Trong đó có 5 hộ bị uy hiếp nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương đã tổ chức thông báo, vận động ít nhất 10 hộ dân sinh sống.
Gần khu vực sạt lở tạm di chuyển đến nơi an toàn.
Trong ngày 29 tháng 6, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Dũng.
Sinh năm 1995, ngụ xã Long Định, huyện Châu Thành.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thanh Dũng cho chị Nguyễn Ngọc Ngân.
sinh năm 1985, ngụ xã Long An, huyện Châu Thành, mượn 28 triệu đồng.
Dũng nhiều lần yêu cầu Ngân trả tiền nhưng người này cố tình tránh né.
Nên đã có hành vi đe dọa bằng cách dùng gạch đá ném vào nhà.
Tối 11 tháng 5, Dũng mang can xăng và cùng hai người khác đến trước nhà Ngân.
Tạt xăng vào hàng rào và sân nhà rồi châm lửa đốt.
Đến ngày 23 tháng 5, Dũng tiếp tục đến nhà thì gặp em của Ngân và xảy ra cự cãi.
Dũng dùng súng pháo bắn một phát vào nhà rồi bỏ đi.
Toàn bộ vụ việc được camera ghi lại.
Tại cơ quan công an, Dũng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hành vi của đối tượng đã gây thiệt hại về tài sản.
Uy hiếp tinh thần gây hoang mang cho nạn nhân cùng gia đình và người dân sinh sống xung quanh.
Sáng ngày 29 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án hình sự đối với 22 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Vũ Thị Lan, 49 tuổi, Nguyễn Ánh Kiệt, 58 tuổi, cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Trần Minh Trung, 35 tuổi, ngụ tỉnh Bình Dương và 18 đồng phạm.
Đã bàn bạc thống nhất lên mạng internet tìm kiếm thông tin người cần bán nhà đất.
Có giá trị cao để lấy thông tin.
Lan và Trung chi tiền cho Kiệt thuê người tên Nam làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Giả giấy tờ nhân thân của những người có liên quan, rồi sử dụng các tài liệu giả này.
Vào việc ký kết hợp đồng ủy quyền hoặc hợp đồng chuyển nhượng thế chấp mua bán.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của người khác.
Ngoài ra, nhóm của Hải đã thuê nhiều đối tượng đóng giả người mua đất.
Để tiếp cận chủ đất, trao đổi thông tin và tráo sổ đỏ giả để lấy sổ đỏ thật.
Tổng cộng nhóm bị cáo này đã thực hiện 5 vụ tráo sổ đỏ, chiếm đoạt số tiền khoảng 19 tỷ đồng.
Ngoài năm vụ trên, Hải và nhóm bị cáo còn thực hiện 8 vụ khác.
Với cùng hành vi và thủ đoạn như trên tại một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.